Lệch tỷ giá hơn 300 tỷ đồng có thể tính vào giá điện năm 2020. Nhịp sống kinh tế hôm nay sẽ bắt đầu với những thông tin thị trường. Với hàng trăm nghìn tấn thịt lợn nhập khẩu từ nước ngoài, các bộ ngành hy vọng đủ lượng thịt lợn cung ứng trong dịp Tết.
Nhưng thực tế, người dân không mấy mặn mà với thịt lợn nhập ngoại.
Phần lớn người tiêu dùng Việt Nam không thích thực phẩm đông lạnh, đặc biệt là mặt hàng thịt gia súc, gia cầm.
Lượng thịt lợn đông lạnh nhập khẩu bán ra khá chậm.
Theo các cơ sở chế biến, thịt đông lạnh chỉ để chế biến xúc xích, giam bông, không thể làm được giò chả.
Bởi thịt lợn để từ 4 đến 5 tiếng sau khi mổ không dùng làm giò được.
Sau nhiều chờ đợi, thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn chưa được vào danh sách nâng hạng.
Theo đánh giá của tổ chức cung cấp chỉ số chứng khoán toàn cầu FTSE.
Thông tin này khiến nhiều nhà đầu tư khá thất vọng.
Thị trường chứng khoán Việt Nam còn nhiều hạn chế về khả năng giao dịch, thanh toán bù trừ.
Thủ tục mở tài khoản mới và cơ chế thuận tiện cho nhà đầu tư nước ngoài trong giao dịch các cổ phiếu Headroom.
Tuy nhiên, Việt Nam đã rất nỗ lực để đạt được tiêu chí cạnh tranh về môi.
Tình trạng chuyển tiền nhầm vào tài khoản người khác diễn ra khá nhiều trong thời gian qua.
Nhưng việc xử lý lấy lại vô cùng khó khăn.
Trường hợp do lỗi của nhân viên ngân hàng.
Thì ngân hàng có trách nhiệm liên hệ để lấy lại hoặc ứng tiền trả cho khách hàng.
Nếu lỗi chuyển nhầm do khách hàng, ngân hàng chỉ hỗ trợ liên hệ với người nhận nhầm.
Chứ không thể tự ý trừ tài khoản khi chưa được chủ tài khoản cho phép.
Trường hợp không liên hệ được hoặc chủ tài khoản nhận nhầm cố tình không hợp tác.
Khách hàng có thể làm đơn yêu cầu công an vào cuộc hoặc khởi kiện ra tòa.
Hành vi nhận tiền do người khác chuyển nhầm mà không trả lại là hành vi vi phạm pháp luật.
Người vi phạm có thể bị phạt hành chính và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế mới đây đã ban hành công văn yêu cầu các đơn vị đảm bảo.
cung ứng thuốc chữa bệnh trong dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
Các đơn vị sản xuất kinh doanh nhập khẩu thuốc tăng cường nguồn cung.
Không được để xảy ra tình trạng đầu cơ, lợi dụng dịp Tết để tăng giá thuốc.
Cục Quản lý Dược yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các bệnh viện, trung tâm y tế dự trữ, không để thiếu thuốc.
Bảo đảm phòng chống dịch bệnh như sốt huyết, cúm ma, tiêu chảy.
Tăng cường các biện pháp quản lý để tránh tình trạng tăng giá đột biến.
Vào dịp nghỉ lễ kéo dài và khi bùng phát dịch bệnh.
Không khí ảm đạm cuối năm trên thị trường bất động sản tp Hcm được cho là do thiếu hụt nguồn cung.
So với quý trước đó, giá đất trên thị trường thứ cấp đã giảm khoảng 8 mười 12 tùy khu vực.
Không chỉ ở vùng ven thành phố Hồ Chí Minh, những thị trường như Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Cũng kém sôi động so với trước đó.
Nhiều dự án mới được tung ra đã có mức hấp thụ giảm đi rõ rệt.
Chỉ đạt mức tiêu thụ từ 20 đến 30% lượng sản phẩm tung ra thị trường.
Các dự án đất nền khó thành công bởi luôn có một tỷ lệ khoảng 20.
Khách hàng hủy cọc, tính pháp lý bấp bênh, nhiều dự án ma và mặt bằng giá.
Bị đẩy lên cao đến hai ba lần, khiến nhiều người không giao dịch mua bán.
Mức độ quan tâm tìm kiếm đất nền tại quận 9 giảm tới 36%, tại quận 2 giảm 16%.
Tại Thủ Đức giảm 24%, tại Bình Chánh giảm 3% và tại quận 12 giảm 5%.
Sau khi hạ triển vọng Việt Nam xuống mức tiêu cực, tổ chức xếp hạng tín nhiệm.
Moody Investor Service tiếp tục công bố về việc hạ tín nhiệm của 18 ngân hàng Việt Nam.
Cụ thể, 10 trong 18 ngân hàng bị thay đổi triển vọng sang tiêu cực.
Trong đó, bốn ngân hàng giữ nguyên xếp hạng tín dụng cơ bản và dài hạn.
Sáu ngân hàng bị xếp hạng rủi ro đối tác. Năm ngân hàng tiếp theo giữ xếp hạng tiền gửi ngoại tệ dài hạn.
Và thay đổi triển vọng về xếp hạng tiền gửi ngoại tệ tiêu cực.
Ba ngân hàng còn lại bị xác nhận đánh giá rủi ro đối tác.
Theo Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương, do năm 2018 không điều chỉnh giá điện.
Nên hai khoản chênh lệch tỷ giá của năm 2015 và khoản chênh lệch tỷ giá của năm 2016.
Với tổng giá trị 3.090,9 tỷ đồng sẽ được treo lại và chưa tính vào giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2019.
Dự kiến sẽ tính vào giá điện năm hai nghìn hai mươi.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết về vấn đề treo lại 3.090,9 tỷ đồng.
Hiện nay chưa có nguồn thanh toán cho khoản tranh lệch tỷ giá này.
Khoản tỷ giá còn treo lại chưa được hạch toán.
Nên khi lên phương án giá điện mới thì phải hạch toán.
Do đó đương nhiên sẽ cộng dồn vào giá điện điều chỉnh trong thời gian tới.
EVN đang chờ Thủ tướng Chính phủ phê duyệt phương án giá điện năm 2020 để điều chỉnh tăng.
thủ tướng chính phủ phê duyệt phương án giá điện năm hai nghìn hai mươi để điều chỉnh tăng